Trong buổi lắng nghe ý kiến cử tri doanh nghiệp của Thành phố Hồ Chí Minh, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cũng đã gửi lời cảm ơn đến các doanh nghiệp, doanh nhân luôn đồng hành đặt niềm tin với nhà nước, chính quyền Thành phố Hồ Chí Minh, chia sẻ khó khăn với người dân, cộng đồng xã hội.

Cũng là mẹ của 23 đứa trẻ mồ côi và chủ nhân của nhiều hoạt động hướng đến những hoàn cảnh khó khăn trong suốt những năm tháng sinh sống tại Việt Nam.